vì kiểm soát tình trạng vi phạm bản quyền có thể tăng gấp đôi giá trị đầu tư cho các nội dung video trực tuyến trong nước
Đến năm 2027, số người dùng vi phạm bản quyền có thể tăng tới 19,5 triệu, dẫn tới lượng doanh thu bị thất thoát ở mức 456 triệu đô la Mỹ. Việc kiểm soát tình trạng vi phạm bản quyền có thể tăng gấp đôi giá trị đầu tư cho các nội dung video trực tuyến trong nước lên mức 150 triệu đô la Mỹ vào năm 2027 so với con số hiện tại ước tính là 75 triệu đô la.
Việc vi phạm bản quyền trên các nền tảng số không chỉ gây thiệt hại cho các doanh nghiệp, đơn vị truyền thông.
Mà còn ảnh hưởng rất lớn đến người dùng tại Việt Nam.
Thậm chí việc này còn có thể dẫn đến nguy cơ không mua được bản quyền.
Với những giải đấu thể thao lớn.
Việt Nam đã có những nỗ lực rất lớn trong việc thực thi công tác bảo vệ bản quyền trên nền tảng số.
Điểm nhấn là trong 6 tháng vừa qua, Quốc hội đã thông qua luật sở hữu trí tuệ sửa đổi năm 2013.
Và sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý quan trọng để nâng cao vai trò của các bên liên quan trong việc xử lý vấn đề này.
Cùng với đó, mỗi người dùng cũng phải nâng cao nhận thức, cùng đồng hành và chung tay vào công cuộc bảo vệ bản quyền trên các nền tảng.